Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc tổ chức lễ kỷ niệm 69 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Ngày 18 tháng 1 năm 1950, ngày 18 tháng 1 năm 2020.
Tới dự có đại diện lãnh đạo Bộ Ngoại giao, các bộ ban ngành địa phương và nhân sĩ hữu nghị Trung Quốc.
Đại sứ các nước ASEAN và đại diện đoàn ngoại giao tại Bắc Kinh.
Phóng viên thường trú truyền hình nhân dân đưa tin từ Bắc Kinh, Trung Quốc.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Đại sứ Đặng Minh Khôi điểm lại chặng đường 69 năm lịch sử phát triển quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Khẳng định quan hệ láng giềng hữu nghị do Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Mao Trạch Đông.
Và các nhà lãnh đạo tiền bối của hai nước đặt nền móng và dày công vun đắp.
Là tài sản chung quý báu của hai nước cần được gìn giữ, kế thừa và phát huy.
Về phần mình, Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tần Cương đánh giá cao những tiến triển tích cực.
Và thành tựu đạt được trong quan hệ song phương.
Trung Quốc hết sức coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam.
Sẵn sàng phối hợp thực hiện tốt những nhận thức chung đã đạt được giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng hai nước.
Tăng cường giao lưu và hợp tác trên các lĩnh vực.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt phát triển lên tầm cao mới.